Tội cướp tài sản, đối tượng này cao 1m64 và có sẹo tròn 0,3 cm, cách 2 cm dưới sau đầu mắt phải. Còn về tội cưỡng đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Đức Công, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú.
Tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Đối tượng này cao 1m67 và có sẹo thẳng 1,5 cm ngay đầu lông mày phải.
Và đối tượng Trần Thị Hoài Nam sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú.
Tại tổ 6 phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m60 và có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đuôi lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá.
Nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.